Béo omega 3 tác động đến mức cholesterol, tăng triglycerid trong máu, có thể dẫn đến hàm lượng chất béo cao trong cơ thể. Nó có thể giúp giảm mức độ lipoprotein mật độ thấp, có thể giúp giảm mức cholesterol. Nhờ đó, nó làm giảm nguy cơ phát triển bệnh gan nhiễm mỡ. Bơ là một nguồn cung cấp glutathione dồi.
Dào. Glutathione là một hợp chất có thể giúp giải độc các tế bào gan.
Nó bảo vệ gan và giúp lọc ra các chất có thể gây độc cho cơ thể.
Bừa cũng giàu vitamin B6 và vitamin C.
Hoạt động như chất chống oxy hóa và giúp giảm tác động của các gốc tự do.
Các gốc tự do tương tác với oxy trong cơ thể.
Và liên kết với nó dẫn đến lượng oxy thấp cho các tế bào khỏe mạnh và gây ra oxy hóa.
Chất chống oxy hóa có thể đảo ngược quá trình oxy hóa này.
Giúp bảo vệ cơ thể và đảm bảo các chức năng gan khỏe mạnh.
Theo nghiên cứu, đậu xanh có một vai trò duy nhất trong chuyển hóa lipid và rối loạn gan nhiễm mỡ.
Do đó, nó có thể giúp giảm sự lắng đọng lipid ở gan và giảm nguy cơ viêm mô gan.
Chúng cũng đảm bảo rằng gan có lưu lượng máu tốt hơn và hệ thống mạch máu của mô gan tốt hơn.
Đu đủ chứa nhiều chất dinh dưỡng và chứa chất xơ, chất chống oxy hóa như polyphenol, flavonoid.
và axit béo không bão hòa đơn có lợi cho sức khỏe của con người.
Các chất chống oxy hóa có thể giúp duy trì và kéo dài tuổi thọ của tế bào gan và có thể giúp giảm viêm.
Nho chứa vitamin C và magie là những nguồn cung cấp chất oxy hóa tuyệt vời.
Chất chống oxy hóa có thể giúp giảm đáng kể các dấu hiệu viêm trong gan.
Chúng cũng giúp tăng cường hệ thống miễn dịch và giúp bảo vệ bạn khỏi các bệnh nhiễm trùng.
Nho đỏ có thể giúp giải độc gan, có thể giúp tăng cường chức năng của nó bằng cách giữ cho các tế bào khỏe mạnh.
Quả việt quất có chứa một số chất chống oxy hóa có thể làm chậm sự phát triển của xơ hóa, mô sẹo và các tổn thương trong tế bào mô gan.
Do có đặc tính chống oxy hóa, việt quất có thể giúp giữ cho gan của bạn khỏe mạnh bằng cách bảo vệ gan khỏi bị tổn thương oxy hóa do các gốc tự do gây ra.
Chúng cũng có thể làm tăng phản ứng miễn dịch và các enzym chống oxy hóa.
Ăn các thực phẩm nhiều dầu mỡ vào cơ thể sẽ làm tăng hàm lượng chất béo mà gan phải xử lý, dẫn đến các vấn đề về gan.
Nhất là chứng gan nhiễm mỡ.
Các loại thịt động vật nhiều mỡ như thịt lợn, thịt bò, thịt cừu, thịt gia cầm.
Các loại thịt chế biến sẵn như thịt nguội, xúc xích, thịt hộp rất giàu chất béo bão hòa, không tốt cho cơ thể vì chúng làm tăng khả năng bị tắc động mạch.
Ngoài ra, nó có thể gây tích tụ chất béo trong gan, gây bệnh gan nhiễm mỡ.
Vì vậy, bạn nên hạn chế ăn mỡ động vật để giảm gánh nặng cho gan và bảo vệ lá gan khỏe mạnh.
Rượu không phải là nguồn dinh dưỡng và cơ thể con người coi nó như một chất độc hại.
Vì vậy, gan tạm dừng các chức năng khác của cơ thể và đào thải rượu ra khỏi máu bất cứ khi nào bạn uống rượu.
Do đó, việc tiêu thụ rượu quá mức sẽ cản trở khả năng hoạt động của gan tối đa.
Hàm lượng natri cao trong thực phẩm có thể ảnh hưởng đến sản xuất mật.
Nó có thể ảnh hưởng đến sự phân hủy chất béo, tiêu hóa protein và các chức năng trao đổi chất khác.
Hàm lượng natri trong.

Làm tăng tỷ lệ tế bào chết trong gan và có thể dẫn đến xơ hóa gan.